Kính thưa quý vị, ngày 18 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa tiến hành kiểm tra nhiều điểm sửa xe tại thành phố Thủ Đức, các quận huyện trên địa bàn.
Và phát hiện 11 cơ sở kinh doanh linh kiện không rõ nguồn gốc và có dấu hiệu độ chế xe trái phép.
Lực lượng công an đã thành lập nhiều tổ công tác kiểm tra bất ngờ nhiều điểm sửa xe và kinh doanh phụ tùng.
Linh kiện mô tô xe máy tại các quận quận 1, quận 10, quận 11, 12, Tân Phú, Gò Vấp, Phú Nhuận và tp Thủ Đức.
Tại các cơ sở sửa xe và kinh doanh phụ tùng xe máy, lực lượng chức năng phát hiện 11 cơ sở.
Có dấu hiệu kinh doanh thêm các dịch vụ, thay đổi các đặc tính xe, độ xe là những chiếc xe mô tô.
Được thay đổi kết cấu độ lại, dùng vào mục đích đua xe tạo tiếng ồn lớn, hoặc nếu là các đối tượng xấu.
Có thể sử dụng để gây án như trộm cướp bởi các xe sau khi độ cho khả năng tăng tốc nhanh.
Trong quá trình kiểm tra, hầu hết các chủ cơ sở sửa xe và kinh doanh phụ tùng xe máy.
Đều không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ các mặt hàng trong tiệm.
Lực lượng chức năng đã lập hồ sơ bàn giao cho công an địa phương tạm giữ tăng vật xử lý theo quy định.